Theo Tổng cục Môi trường, trong tuần qua chất lượng không khí giữa các đô thị có sự khác biệt.
Thủ đô Hà Nội vẫn là đô thị có mức độ ô nhiễm bụi mịn cao nhất.
Tuần qua Hà Nội có 3 ngày có nồng độ bụi mịn vượt ngưỡng giới hạn cho phép.
Những ngày mà thông số tăng cao đều là những ngày lưu lượng xe cộ tham gia giao thông tại khu vực nội đô gia tăng.
Ngoài ra, theo kết quả tính toán chỉ số ô nhiễm không khí AQI trong các ngày 15 và 16 tháng 4 tại Hà Nội cũng duy trì ở mức kém.